Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa yêu cầu Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh tập trung triển khai công tác chuẩn bị cho lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 7 năm 2019.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk yêu cầu Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch khẩn trương hoàn thiện đề án tổ chức lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 7 năm 2019.
Làm việc với tập đoàn Trung Nguyên đẩy nhanh tiến độ thi công để đưa bảo tàng cà phê thế giới thuộc dự án đô thị sinh thái văn hóa cà phê Suối Xanh vào hoạt động trước tháng 3 năm 2019.
Sở Công Thương chủ trì, phối hợp với các đơn vị liên quan sớm tham mưu Ủy ban Nhân dân tỉnh ban hành tiêu chí để xét chọn đơn vị tổ chức thực hiện hội chợ triển lãm, lựa chọn địa điểm phù hợp để tổ chức hội chợ triển lãm chuyên ngành cà phê.